Vào lúc khoảng 7 giờ sáng ngày hôm nay, lực lượng trinh sát công an huyện Simacai, tỉnh Lào Cai đã phát hiện bắt giữ thành công đối tượng Phạm Văn Kiên, trú tại thành phố Lào Cai.
Và đây là đối tượng gây ra vụ án mạng làm một người tử vong vào đêm ngày 30 Tết.
Trước đó vào khoảng 23 h ngày 9 tháng 2, do có mâu thuẫn cá nhân nên Phạm Văn Kiên đã điều khiển xe mô tô mang theo dao sang nhà tìm gặp Lê Mạnh Hùng, trú tại thôn Hùng Thắng, xã Gia Phú, huyện Bảo Thắng.
Khi đến nơi, Kiên đã dùng dao đâm nhiều nhát khiến Hùng tử vong tại chỗ rồi bỏ trốn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, tới 7 giờ sáng ngày hôm nay, lực lượng trinh sát công an huyện Simacai đã bắt giữ được Kiên khi đang lẩn trốn tại một quán internet trên địa bàn.
Tại cơ quan công an, Kiên đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Trong khi đó tại Vĩnh Long vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long cũng đã khởi tố và ra lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Trương Văn Út trú tại tỉnh.
Cà Mau để điều tra về hành vi giết người.
Qua điều tra, bị can Út và nạn nhân thuê phòng trọ tại ấp Mỹ Phú 4, xã Mỹ Thạnh Trung, huyện Tam Bình do ghen tuông.
Vào tối ngày 1 tháng 2 năm 2024, Út và nạn nhân đã xảy ra cự cãi xô xát khiến nạn nhân tử vong.
Sau đó Út đã vứt xác nạn nhân cùng với hung khí tăng vật có liên quan xuống sông ở sau nhà để phi tang.
Qua làm việc, bị can Út thừa nhận toàn bộ hành vi giết người.
Cơ quan công an cũng đã thu giữ được một cây kéo, ba con dao mà.
Sử dụng để gây án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai đã tiến hành khởi tố và bắt tạm giam 4 đối tượng.
Gồm Vòng A Bát, Nguyễn Thị Thảo Linh, Đào Duy Lâm và Lê Văn Đức.
Cả bốn cùng chú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ và mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, tổ tuần tra 161 công an huyện Cẩm Mỹ đã bắt quả tang Linh và Lâm.
Đang tàng trữ một gói ma túy tại tổ 9 ấp Tân Bảo, xã Bảo Bình.
Qua điều tra mở rộng, cơ quan công an đã tiến hành bắt giữ được Đức và Bát để điều tra về hành vi tàng trữ.
Mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ một gói ma túy, một cân điện tử, một bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy và 10 nỏ bằng thủy tinh.
Tiếp tục với thông tin cập nhật về tình hình giao thông trong ngày mùng 2 Tết.
Theo báo cáo của Văn phòng Bộ Công an, ngày 11 tháng 2, tức ngày mùng 2 Tết Giáp Thìn 2024.
Toàn quốc đã xảy ra 83 vụ tai nạn giao thông làm chết 28 người, bị thương 87 người.
Trong đó đường bộ xảy ra 82 vụ tai nạn giao thông, làm chết 28 người, bị thương 86 người.
Cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra phát hiện xử lý 7.469 trường hợp.
Trong đó đường bộ 7.845 trường hợp vi phạm, phạt tiền 20 tỷ 794 triệu đồng.
Tạm giữ 253 xe ô tô, 4.470 xe mô tô và 24 phương tiện khác.
Cảnh sát giao thông cũng đã tước 2.078 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó vi phạm nồng độ cồn xử lý 3.993 trường hợp, tốc độ 1.229 trường hợp và ma túy là 20 trường hợp.
Cũng trong ngày mùng 2 Tết thì một số tuyến đường cửa ngõ của các thành phố lớn như Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh lâm vào cảnh ùn tắc do đông đảo người dân đi du xuân khiến cho lượng phương tiện đã tăng vọt.
Từ 10 giờ sáng, tại một số tuyến đường cửa ngõ của thành phố Hà Nội.
Lưu lượng phương tiện gia tăng.
Ước tính đoạn ùn tắc kéo dài hơn 5 km.
Từ cầu vượt Tự Khoát Thanh Trì đến trạm thu phí.
Rất nhiều ô tô đã đi vào làn khẩn cấp của cao tốc.
Người dân đi chơi Tết đông đúc cũng đã khiến cho cầu Rạch Miễu liên tục bị ùn ứ ở cả hai hướng.
Lực lượng cảnh sát giao thông và thanh tra giao thông hai tỉnh Bến Tre và Tiền Giang.
Túc trực tại các điểm nóng khu vực cầu Rạch Miễu nỗ lực điều tiết dòng phương tiện qua cầu.
Dẫn đến tình trạng u nứ kéo dài khoảng 5 km.
Dòng ô tô di chuyển chậm hướng từ Đồng Nai đi Bình Thuận.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã khởi tố bắt tạm giam đối tượng.
Nguyễn Phùng Thật, chú xã Xuân Hưng, huyện Xuân Lộc để điều tra làm rõ hành vi tàng trữ pháo nổ trái phép.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Xuân Lộc bắt quả tang Thật có hành vi tàng trữ pháo hoa nổ trái phép.
Tại nhà ở ấp 3 xã Xuân Hưng.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ 19 hộp pháo hoa nổ, tổng trọng lượng 29 kg.
Qua đấu tranh, Thật khai nhận.
Số pháo trên được Thật mua của một đối tượng chưa rõ lai lịch trên mạng xã hội với mục đích để sử dụng.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Công an phường 5 thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang vừa tiến hành kiểm tra hành chính quán phở Đại.
Tại khu phố 3, phường 5, thành phố Mỹ Tho, phát hiện 19 giàn pháo hoa phun viên.
Số pháo hoa này do Nguyễn Ngọc Tân, chú tại xã Phước Thạnh.

Tiến hành kiểm tra, Tân xuất trình hóa đơn mua pháo nhưng không có giấy phép kinh doanh theo quy định.
Tân khai đã mua tổng cộng 144 giàn pháo hoa phun viên từ hai cửa hàng trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng và tỉnh Vĩnh Long.
đem về cất giấu tại quán.
Sau đó Tân giao bán trên trang Zalo cá nhân.
Từ ngày 1 tháng 2 đến khi bị bắt, Tân đã bán được 17 giàn hóa pháo hoa phun viên.
Thưa quý vị, mạng xã hội càng phát triển thì những hệ lụy kéo theo càng lớn.
Không khó để người dân có thể bắt gặp các dịch vụ tâm linh được phát triển rầm rộ trên mạng xã hội.
Đặc biệt, những dịch vụ như bói toán, xem tử vi, bùa chú được nhiều đối tượng quảng cáo, mời chào công khai.
Nhằm lợi dụng lòng tin của người dân để thực hiện hành vi lừa đảo.
Trong thời điểm năm mới này, các hành vi kể trên ngày càng tinh vi và xảo quyệt hơn.
Mời quý vị theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Chỉ cần dạo một vòng trên mạng xã hội như Facebook, Zalo, chúng ta có thể bắt gặp hàng loạt cá nhân, hội nhóm dành cho những người mê bói toán.
Hình thức xem bói cũng xuất hiện muôn hình vạn trạng như bói tuổi, xem tử vi, xem cung hoàng đạo, bói chỉ tay, bói bài.
Khi lấy được lòng tin của người dân, nhiều cá nhân đã lợi dụng việc xem bói, bán các vật phẩm phong thủy như lá bùa bình an, sợi chỉ đỏ, vòng may mắn đã được các thầy chùa trì chú. Tuy nhiên, việc này là hoàn toàn bịa đặt. Rất nhiều tài khoản đã được lập ra và thực hiện.

Nhận là những thầy bói đấy là nói dựa và thậm chí nói không đúng sự thật.